Lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa đã trực tiếp đi kiểm tra công tác phòng chống bão số 6.
Tại thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh, đồng thời có những chỉ đạo trực tiếp nhằm đối phó với bão số 6.
Đi kiểm tra thực tế tại tổ dân phố Đông Hải 1 và 2, phường Ninh Hải, thị xã Ninh Hòa.
Khu neo đậu tàu thuyền tránh chú bão Ninh Hải, vùng lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Tại khu vực Sơn Đừng và Đầm Môn, xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh, chân đèo Cả thuộc xã Đại Lãnh.
Đồng chí Nguyễn Khắc Định yêu cầu khẩn trương di rời toàn bộ những hộ dân có nhà ở nằm sát biển.
Về nơi an toàn, bảo đảm tính mạng tài sản và tình hình an ninh trật tự.
Tuyên truyền vận động người dân không được chủ quan ra biển đánh bắt hải sản.
Đồng thời chuẩn bị nhu yếu phẩm cần thiết để hỗ trợ nhân dân di rời tránh chú bão.
Nghiêm cấm không cho tàu thuyền ra khơi khi bão chưa tan.
Chủ động ra cố lại tàu thuyền thật chắc chắn, di rời dân lên bờ để bảo đảm an toàn.